Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa nhanh chóng điều tra làm rõ và bắt giữ nhóm 6 đối tượng.
Giàn cảnh cướp giật gần 1 tỷ đồng tại một ngân hàng ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên antv.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 11, Công an thành phố Buôn Ma Thuột nhận được tin báo của người dân.
Tại ngân hàng VPBank ở số 37 đường Ngô Quyền, phường Tân Lợi xảy ra vụ một nhóm đối tượng.
Cướp giật số tiền rất lớn của người phụ nữ vừa rút từ ngân hàng đi ra.
Ngay sau đó, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã nhanh chóng chỉ đạo lực lượng điều tra vào cuộc xác minh làm rõ.
Nạn nhân của vụ cướp giật này là chị Dương Thị Giang, chú tại huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắk.
Chị Giang đã bị nhóm đối tượng cướp giật mất 940 triệu đồng.
Xác định đây là cái vụ việc rất nghiêm trọng, do vậy ngay từ ban đầu chúng tôi đã phối hợp chặt chẽ.
Với Viện Kiểm sát nhân dân thành phố để tổ chức khám nghiệm.
Hiện trường và tiến hành các biện pháp xác minh, thu thập tài liệu tại hiện trường.
Đồng thời chúng tôi tập trung lực lượng xác minh, triệu tập làm việc số đối tượng liên quan.
Bước đầu thì số đối tượng cũng sử dụng nhiều thủ đoạn để quanh co chối tội, đối phó với lực lượng công an.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ thì trong thời gian ngắn chúng tôi đã đấu tranh làm rõ cái hành vi của 6 đối tượng liên quan.
Sau hơn 12 giờ tích cực điều tra, đến 10 giờ sáng ngày 1 tháng 12, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ và bắt được 6 đối tượng trong vụ cướp giật trên.
Gồm Trần Thế Anh, Nguyễn Thị Thanh Dung, Nguyễn Văn Hùng, Vương Văn Quân, Văn Ngọc Thành và Phan Thị Vực.
Theo điều tra, do bị nợ xấu không vay được tiền từ ngân hàng nên chị Giang đã nhờ Thế Anh đứng tên chủ sở hữu một lô đất.
Để làm thủ tục vay 1 tỷ đồng tại ngân hàng VPBank. Sau khi vay được sẽ trả tiền công là 60 triệu đồng.
Sau đó, Thế Anh đã đem chuyện kể lại cho các đối tượng còn lại nghe. Vì cho rằng tiền công trả như vậy là ít nên cả nhóm đã bàn bạc thống nhất.
Viết khống một giấy vay tiền thể hiện Thế Anh vay của Vực là 1,35 tỷ đồng. Mục đích khi ngân hàng giải ngân cho Thế Anh xong và chị Giang cầm tiền ra khỏi ngân hàng.
Thì nhóm này sẽ giàn dựng cảnh gặp Thế Anh đòi nợ, tạo tình huống lộn xộn để cướp giật số tiền của chị Giang.
Đến khoảng 14 h 30 phút ngày 30 tháng mười một.
Khi chị Giang cầm 1 tỷ đồng và lấy 60 triệu đồng trả cho một người khác rồi bước ra cửa ngân hàng thì bị nhóm đối tượng này áp sát, dàn cảnh và cướp giật. Vào ngân hàng thì gặp chị Giang, thì chị đưa giấy tờ em với lại một anh dẫn em vào làm thủ tục để ký giấy giải ngân. Và trong lúc kiểm tra tiền.

khi chị giang cầm một tỷ đồng và lấy sáu mươi triệu đồng thì bị nhóm đối tượng này óp sát giàn cảnh và cướp giật
Để tránh bị công an phát hiện. Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã truy thu được toàn bộ số tiền 940 triệu đồng của nạn nhân và đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý 6 đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.